Tiếp tục thông tin về vụ việc hơn 200 học viên bỏ trốn khỏi cơ sở cai nghiện ở huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Hôm nay, ông Phạm Minh Trí, Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh cho biết.
Vào lúc 6 giờ sáng nay đã có 224 học viên quay trở lại cơ sở, bên ngoài vẫn còn 18 học viên.
Ngành chức năng đang ổn định tình hình và động viên giải thích để học viên an tâm hợp tác cai nghiện.
Đồng thời, tập trung sửa chữa, gia cố cổng rào, ổ khóa, cửa buồng đã bị học viên đập phá.
Đối với các học viên còn ở bên ngoài, lực lượng công an đang tiếp tục xác minh và vận động họ quay trở lại cơ sở.
Công an tỉnh Tiền Giang cũng đã huy động 100 cán bộ chiến sĩ tăng cường bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.